Cải thiện kỹ năng của lực lượng lao động là một nhiệm vụ quan trọng khi Việt Nam đối mặt với những thay đổi về bản chất công việc trong thời đại công nghệ. Các nhà hoạch định chính sách, các doanh nghiệp, các cơ sở đào tạo sẽ phải ứng phó với sự thay đổi việc làm, tạo việc làm cho người dân.